Công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự Trần Tuấn Kiệt, quê tỉnh Bình Phước và Bùi Thanh Bạo, quê tỉnh An Giang để điều tra về hành vi vận chuyển và buôn bán pháo nổ trái phép.
Trước đó, công an huyện Vĩnh Cửu bắt quả tang Kiệt đang vận chuyển 81 hộp pháo nổ trái phép có trọng lượng 133 kg trên xe ô tô tại ấp Cây Xoài, xã Tân An.
Điều tra mở rộng, cơ quan công an bắt Bạo là đồng bọn với Kiệt, làm nhiệm vụ đi trước dẫn đường, tránh lực lượng chức năng phát hiện trong quá trình vận chuyển số hàng trên đi tiêu thụ.
Công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội vừa phá thành công chuyên án, bắt giữ 5 đối tượng trong ổ nhóm cho vay lãi nặng gồm Hoàng Tiến Thành, Triệu Văn Phi, Trần Trọng Tuyến, Nguyễn Tiến Tấn và Đào Văn Tùng cùng chú thành phố Hà Nội để điều tra về tội vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Từ tháng 1 năm 2021, Hoàng Tiến Thành và đồng bọn đã thuê nhà, mở hàng loạt cửa hàng tại nhiều địa điểm để thực hiện hình thức bốc bắt họ và vay lãi nặng.
Với hình thức bốc bắt họ, Thành cho vay với lãi suất 101,4% một năm. Với hình thức vay lãi nằm, lãi suất giao động từ 108% đến 182,5% mỗi năm.
Nhóm nhân viên của Hoàng Tiến Thành nhận lương 15 triệu đồng một tháng.
Thời điểm bị phát hiện, đường dây cho vay lãi nặng do Hoàng Tiến Thành cầm đầu.
Hoạt động trên nhiều địa bàn quận huyện tại Hà Nội với số lượng khách vay hơn 400 người.
Cơ quan công an đã ra lệnh khám xét khẩn cấp tại nơi ở, nơi làm việc của các đối tượng và thu giữ được nhiều giấy tờ, sổ sách liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự của nhóm Thành.
Lợi dụng bản thân từng là hướng dẫn viên du lịch, một đối tượng đã sử dụng mạng xã hội Facebook để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người bằng hình thức đặt thuê villa nghỉ dưỡng.
Mặc dù thủ đoạn này không mới và cũng được cơ quan chức năng cảnh báo nhiều lần, nhưng nhiều người vẫn nhẹ dạ tin theo để rồi bị mắc bẫy, mất tiền.
Đây là đối tượng Nguyễn Trúc Viên, sinh năm 1992, trú tại tổ 19 khóm Trường Phúc, phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, một người phụ nữ trú tại phường Hồng Hà, thành phố Hạ Long đến cơ quan công an trình báo về việc bị một nam giới nói giọng Nam Bộ lừa đảo chiếm đoạt 10 triệu đồng bằng hình thức đặt thuê villa nghỉ dưỡng giá rẻ tại Đà Lạt.
Năm 2019 thì tôi có làm booking phòng, sale bán phòng cho ở Đà Lạt ạ.
Thì đến 2020 thì do dịch, tôi có về lại Nha Trang, Khánh Hòa thì cũng vẫn vẫn làm.
Để cho khách. Đến 2021 thì kinh tế nó khó khăn, thì trong một lần mình tham lam nên là mình đã có lỡ là lấy được lòng tin của khách từ trước, nên mình có lỡ là có chiếm đoạt số tiền của hai người.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định bằng thủ đoạn quảng cáo đặt phòng nghỉ dưỡng giá rẻ tại Đà Lạt, từ đầu năm 2022 đến nay, Viên đã lừa đảo chiếm đoạt của hơn 100 người với tổng số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Trong đó có hai bị hại ở Quảng Ninh. Sau khi thu thập đầy đủ chứng cứ, Công an tỉnh Quảng Ninh đã bắt giữ thành công Nguyễn Trúc Viên và thu giữ toàn bộ thiết bị gây án.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng, Viên thường xuyên thay đổi địa điểm phạm tội, thậm chí còn chọn nhiều quán internet để làm việc với bị hại, khiến cho việc xác định nơi ở lẩn trốn của đối tượng gặp rất nhiều khó khăn. Có những người thứ hai nữa là người ta không còn thấy đúng không? Em thấy không, ở đây em là một người đúng không? Em ở đây là.
Các đối tượng thì có nhiều cái thủ đoạn tinh vi và đặc biệt là thay đổi rất linh hoạt.
Nhìn chung thì đánh vào các tâm lý của người dân là một thứ nhất là đánh vào lòng tham, thứ hai nữa là đánh vào cái tâm lý e ngại trong cái vấn đề mà trao đổi thông tin với những người khác.
Đặc biệt là lợi dụng vào cái việc mà sử dụng cái điện thoại thông minh thì cái tính cô lập của bị hại rất là cao.
Thế thì lợi dụng vào cái tâm lý là tội phạm ít tiền nhưng mà là nhiều các giao dịch.
Nên là bị hại sau khi mà bị lừa.
Thì cảm thấy là cái số tiền mà bị mất nó không đáng để lên trình báo.
Từ kết quả điều tra các vụ án, cơ quan công an khuyến cáo người dân phải cẩn trọng cảnh giác trong việc sử dụng mạng xã hội.
Nhất là những lời mời chào hứa hẹn hấp dẫn về việc nhẹ lương cao, tặng quà, thực hiện tốt phương châm 4 không 2 phải để tránh bị mắc bẫy các đối tượng lừa đảo trên mạng xã hội.
Công an huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa vừa bắt quả tang hai đối tượng.
Vũ Văn Linh và Lê Thị Quỳnh Thương đều ở xã Định Hòa, huyện Yên Định, có hành vi chế tạo, sản xuất và buôn bán trái phép pháo hoa nổ.
Tối ngày 3 tháng 2, lực lượng công an đã bắt quả tang Lê Thị Quỳnh Thương đang vận chuyển 5 hộp pháo hoa nổ có tổng trọng lượng hơn 12 kg. Tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Công an huyện Yên Định đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Vũ Văn Linh, thu giữ 3 hộp pháo nổ tự chế, loại giảm 49 ống pháo có trọng lượng gần 11 kg, 7 lọ nhựa màu trắng có chứa 5.000 hạt chất tạo màu pháo hoa nổ, 53 ống pháo bằng nhựa, 2 cuộn dây cháy chậm, nhiều hóa chất cùng máy móc, thiết bị phục vụ cho sản xuất pháo hoa nổ.
Tại cơ quan công an, Linh khai nhận đã lên YouTube học cách chế tạo pháo hoa nổ, sau đó lên mạng xã hội đặt mua các tiền chất thuốc nổ về để chế tạo. Khi Lê Thị Quỳnh Thương đem pháo hoa nổ về chưa kịp bán thì đã bị công an huyện Yên Định bắt quả tang.
Tại tỉnh Tiền Giang, từ ngày 15 tháng 12 đến ngày 5 tháng 2, lực lượng công an toàn tỉnh đã phát hiện 5 vụ, xử lý 19 đối tượng mua bán, tàng trữ và sử dụng pháo, thu giữ gần 400 viên pháo banh, pháo tự chế và hai giàn pháo hoa.
Để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn và đấu tranh có hiệu quả đối với các hành vi vi phạm pháp luật về pháo, bên cạnh công tác xử lý vi phạm, lực lượng công an các cấp đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức, ý thức chấp hành pháp luật của người dân, góp phần mang lại những ngày Tết an toàn cho mọi người dân. Ngày.
để chủ động phòng ngừa ngăn chặn và đấu tranh có hiệu quả đối với các hành vi vi phạm pháo banh tàng trữ và sử dụng pháo banh pháp luật của người dân góp phần mang lại những ngày tết an toàn cho mọi người dân góp phần mang lại những ngày tết an toàn cho mọi người dân

Pháo thì công an xã Tân Trung sẽ tập trung để thực hiện tốt các mặt công tác, trong đó là cái công tác tuyên truyền thì sâu rộng trong đảng viên, cán bộ và nhân dân trên địa bàn, thông qua các trang Zalo, Facebook, trên hệ thống phát thanh của xã để cho người dân có thể mà nắm và hiểu biết các quy định pháp luật về pháo.

Hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán, sử dụng pháo tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn, để lại hậu quả nghiêm trọng.
Vì vậy, các gia đình, nhà trường cần quản lý giáo dục con em học sinh, đồng thời mỗi cá nhân phải nêu cao ý thức chấp hành nghiêm luật pháp, tuyệt đối không vi phạm.
Khi phát hiện các hành vi vi phạm liên quan đến pháo, cần báo ngay tới lực lượng chức năng để kịp thời xử lý nhằm ngăn chặn những hậu quả xấu xảy ra, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự cho người dân vui xuân đón Tết được an toàn và lành mạnh.